Kỹ thuật giá một chút.
Bởi vì đây có lẽ là một cái kiến thức.
Được xem là chuyên ngành.
Không phải hiển nhiên mà cái giá điện.
Bậc thang ấy.
Nó chỉ áp dụng cho hộ tiêu dùng.
Là hộ sinh hoạt.
Mà nó không áp dụng cho những cái hộ tiêu dùng khác.
Ví dụ sản xuất hoặc kinh doanh.
Nó có rất nhiều lý do.
Nhưng mà tôi nói là cái tính đầu tiên là tính phù hợp.
Của cái biểu giá đấy đối với hộ sinh hoạt bậc thang.
Với hộ tiêu dùng sinh hoạt đã.
Nó phù hợp về phía tiêu dùng.
Thế thì thông qua.
Cái bậc thang như thế.
Thì cái người làm giá.
Có thể đạt được hai cái mục tiêu.
Mục tiêu thứ nhất là đảm bảo an sinh xã hội.
Thì những cái người tiêu dùng ít.
Chúng ta đang hình dung họ có thu nhập thấp.
Họ trả giá thấp.
Và những cái người mà.
Từng cái bậc thang tiêu dùng nhiều lên.
Chúng ta trả cái tiền điện nó nhiều lên.
Thì vô hình dung nó tạo ra.
Một cái hiệu ứng rất tốt.
Nó là một cái tín hiệu giá để cho những cái người.
Tiêu dùng dùng nhiều ấy, sử dụng.
Hiệu quả và tiết kiệm năng lượng.
Đấy là về phía tiêu dùng.
Thế còn về sản xuất thì tôi trả lời câu hỏi của chị là.
Vì sao nó không giống cái nguyên lý kinh tế bình thường?
Là dùng càng nhiều nó phải càng rẻ đi.
Nó không hề.
Và đấy là lý do biểu giá điện bậc thang.
Chỉ áp dụng cho hộ tiêu dùng sinh hoạt.
Nó do cái tính chất tiêu dùng.
Đối với hộ tiêu dùng sinh hoạt thì họ có cái đặc điểm là.
Chỉ tăng tiêu dùng.
Phần lớn tăng tiêu dùng của họ.
Là vào thời kỳ cao điểm.
Là vào thời kỳ cao điểm.
Mà cái đặc thù của ngành điện thì chị biết rồi.
Nguyên tắc cái huy động và cái nguồn điện ấy.
Để vào đáp ứng cái nhu cầu của phụ tải.
Đáp ứng cái nhu cầu tiêu dùng ấy.
Thì là gì? Đảm bảo kỹ thuật.
Và tối ưu về mặt kinh tế.
Cho nên là gì?
Những cái nguồn rẻ về nguyên tắc sẽ được huy động trước.
Và những cái nguồn đất huy động sau.
Vào càng cái thời kỳ cao điểm.
Cái người tiêu dùng sinh hoạt người ta càng dùng nhiều.
Thì hệ thống điện người ta càng phải huy động.
Những nguồn có chi phí cao hơn.
Vào để đáp ứng cái nhu cầu đấy.
Và như thế thì.
Cái giá điện bậc thang nó phản ánh.
Đúng nguyên tắc là gì?
Là người tiêu dùng phải trả đúng những chi phí.
Mà họ gây ra cho hệ thống điện.
Và đấy là lý do dùng càng nhiều càng đắt.
Nhưng đấy chị lưu ý là.
Chỉ với hộ tiêu dùng sinh hoạt nhé.
Khi mà đề xuất cái tăng giá điện ấy.
Thì theo đánh giá của ngành điện.
Thì chắc là đã có các phương án.
Để xem xét xem là các cái giải quyết.
Các vấn đề về các cái tình huống đặt ra như thế nào.
Tôi nghĩ là cái thông báo.
Của Bộ Công Thương thì họ cũng đã.
Thông báo rất là cụ thể.
Ví dụ như là tác động đến.
Vĩ mô tức là chỉ số giá tiêu dùng.
Vòng 1 là 0,2.
Tác động đến.
Các cái hộ gia đình tức là phải bỏ thêm.
Cái tiền điện bình quân một tháng.
Tôi nói tất cả các cái bậc khoảng độ 30.000.
Đồng tháng tăng thêm.
Thế rồi tác động đến.
Giá thành sản xuất thép, sản xuất xi măng.
Sản xuất giấy vào khoảng độ.
Xoay quanh độ.
Thì họ cũng đã tính cả rồi.
Nhưng tôi cho rằng.
Cái cách tính này phải tính lại.
Về mặt thực tế.
Khi mà giá điện đi vào cuộc sống.
Thì mới có giải pháp đúng.
Để mà giảm tải cái tác động của nó.
Nếu chỉ đưa ra con số thế.
Mà bảo rằng đã tính toán.
Bảo đảm rằng chỉ mục tiêu.
Kiểm soát lạm phát 4% của năm nay.
Là tôi cho rằng cần phải tính toán lại.
Chứ nếu không.
thì sẽ bị đọc
Xã.
cái thứ hai
là tiền điện không phải tăng tám ba
Ra 8,3%.
Mà xã hội phải bỏ ra gấp nhiều.
Cái tiền chi tiêu đó.
Nó sẽ tác động đến cái.
Cái chi tiêu của nền kinh tế.
Cái thứ ba là nó tác động đến.
Vào giá thành các ngành sản xuất kinh doanh.
Thì ví dụ như là.
Giá thành điện nó chiếm trong giá thành.
Xi măng, điện chiếm trong.
Giá thành sản xuất thép.
Thì với cái giá điện tăng.
Thì anh phải tính được là.
Tổng cái tiêu thụ điện.
Giờ cao điểm, giờ thấp điểm.
Và giờ bình thường.
Của các cái ngành sản xuất nó vào nó bao nhiêu.
Chứ nó không phải như lý thuyết.
Tôi thì có thể là cũng không hoàn toàn đồng ý lắm.
Với ý kiến của anh Thỏa.
Vì đây nó là trao đổi luận bàn.
Chúng ta trao đổi rất là khách quan.
Thực ra thì tôi nghĩ nếu mà cái câu chuyện.
Phải tính lại thì đấy là câu chuyện không nên.
Tất cả những cái.

Chúng ta phải nên làm trước.
Làm kỹ lưỡng.
Và phải có báo cáo một cách chi tiết.
Còn tôi thì đồng ý với anh Thỏa.
Một cái điểm như thế. Được thì tốt quá.
Bởi vì anh có làm lại.
anh vẫn phải làm như thế mà
Anh cũng phải tính chi tiết hết.
Tôi thì đồng ý với anh Thỏa là.
Với những cái câu chuyện họp báo.
Mà đưa ra những cái số liệu như thế.
Thì nói thật là gì?
Muốn nói là nó đúng hay nó sai.
Cũng không thể nói được.
Mà nó phải là những cái nghiên cứu.
Những cái đánh giá chi tiết.
Bởi vì tương tác ở.
Trong nền kinh tế vĩ mô.
Nó là một cái sự tương tác mà.
Chứ nó không thể câu chuyện là.
Chỉ nói là tăng 8,6.
Người tiêu dùng trực tiếp.
Thì cái CPI nó như thế này.
Mà nó là cả một quá trình tương tác.
Khi điện là cái yếu tố đầu vào.
Của tất cả các hoạt động.
Cho nên là những cái tính toán đấy.
Thì nên là những chính toát.
Chi tiết, bài bản.
Chúng ta báo cáo chính phủ.
Chúng tôi đã có tính toán như thế này.
Thậm chí là mời những nhà khoa học.
Phản biện rằng chúng tôi tính như thế.
Đã hợp lý chưa?
Đã đầy đủ chưa?
Những cái sự tác động của tăng giá điện.
Đến cái nền kinh tế.
Đấy là tôi nghĩ rằng cái việc đấy nên làm.
Nhưng mà trong cái điều kiện như hiện nay.
Thì tôi đồng ý với anh Thỏa là gì?
Chính chúng ta cũng đang chưa thỏa đáng.
Với những cái số liệu tính toán đấy.
Chưa thỏa đáng có thể ở hai khía cạnh.
Khía cạnh là gì?
Chúng ta không biết họ tính thế nào.
Đây là tôi nói thật.
Là Bộ Công Thương họp báo đưa ra những số liệu đấy.
Còn lại bảo tính toán thế nào thì chắc chắn.
Tôi chưa biết.
Tôi chưa biết.
Cho nên là gì?
Cho nên là đúng là nếu trong cái bối cảnh như hiện nay.
Còn rất là nhiều cái luồng dư luận như thế.
Thì tôi cho rằng những cái.
Kiểm tra tính toán.
Những cái tác động của việc tăng giá điện.
Đến cái nền kinh tế là cần thiết.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai mà chị đề cập.
Thì tôi muốn nói ở cái phương diện của ngành điện.
Có lẽ là chúng ta thấy là.
Tất cả các cái hộ gia đình.
Nói chung, nhìn chung.
Khi nhận cái hóa đơn tiền điện.
Sở dĩ người ta.
Vì sao người ta kêu tiền điện cao quá?
Là chưa bao giờ.
Người ta có thói quen.
Là nhận cái hóa đơn tiền điện xong.
Thì người ta kiểm tra lại.
Rằng người ta tiêu dùng tăng thêm bao nhiêu.
Ở từng bậc nó như thế nào.
Để dẫn đến.
Cái việc tăng giá như thế.
Người ta không quan tâm.
Người ta chỉ biết từ tháng trước đến tháng sau.
Tăng bao nhiêu tiền thôi.
Chứ người ta không mấy khi tìm hiểu.
Cái nguyên nhân của nó cả.
Vâng, có lẽ là để rõ hơn.
Cái tác động tăng giá điện.
Đối với xã hội hiện nay.
Thì mời quý vị và các bạn.
Sẽ xem một cái phóng sự sau đây.
Mặc dù được đánh giá là sẽ có tác động.
Song không quá khác biệt.
Khi tiến hành tăng giá điện.
Cuối cùng thực tế lại khác.
Tính đến ngày 26 tháng 4.
Thống kê về.
Hóa đơn tiền điện của các hộ gia đình.
Tại hai thành phố lớn nhất cho thấy.
Tại Hà Nội có 57,2% khách hàng.
Sử dụng điện sinh hoạt.
Có mức điện năng sử dụng tháng 4 năm hai nghìn hai mươi.
Tăng trên 30.
so với tháng ba năm hai nghìn mười chín
Tỷ lệ này tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là trên 47.
Việc hóa đơn tiền điện.
Tăng vọt đột xuất đã tạo nên.
Một làn sóng dư luận xã hội thời gian qua.
Nhiều hộ gia đình đã bất ngờ.
Khi hóa đơn tiền điện tăng vọt.
Không phải chỉ 8.
Mà thậm chí gấp đôi so với tháng trước đó.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam lý giải.
Theo quy luật thời tiết hàng năm.
Vào tháng 3 và tháng 4.
Khu vực miền Nam Tây Nguyên bắt đầu bước vào giai đoạn nắng nóng.
Tại miền Bắc, đặc biệt là Hà Nội.
Cũng bắt đầu bước vào giai đoạn chuyển mùa.
Thời tiết nồm với độ ẩm cao.
Và có ngày đã bắt đầu nắng nóng trên 30 độ C.
Từ đó dẫn đến.
Nhu cầu sử dụng điện của khách hàng tăng cao.
Việc điều chỉnh giá bán điện.
Được Bộ Công Thương công bố vào ngày 20 tháng 3.
Cùng với số ngày sử dụng điện nhiều hơn.
Kỳ ghi chỉ số là 31 ngày.
So với 28 ngày tháng trước.
Nên lượng điện năng tiêu thụ tăng 10,7.
Kết hợp các yếu tố trên.
Cộng với việc giá bán điện điều chỉnh tăng lên.
Làm tổng số tiền điện.
Của kỳ hóa đơn tháng 4 năm 2019.
Của các hộ dân phải trả.
Tăng hơn so với tháng trước ít nhất trên 35.
Đây là mức tăng cao.
Buộc người tiêu dùng phải lo lắng.
Phát biểu khai mạc phiên họp.
Chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2019.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Việc tăng giá điện vừa qua.
Đã gây tâm tư trong nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu Thanh tra Chính phủ.
Phối hợp với Bộ Công Thương, Bộ Tài chính.
Kiểm tra việc điều chỉnh giá bán điện.
Phương pháp tính giá.
và việc thu tiền điện thời gian qua.
Các cơ quan này có trách nhiệm làm rõ đúng sai.
Của việc tăng giá điện.
Báo cáo Thủ tướng trong tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Tôi cũng muốn hỏi luôn.
Ở đây tức là.
Chúng ta có thể lý giải được thế nào.
Khi mà có nhiều cái hóa đơn.
Tăng gấp 4 gấp 5 lần.
So với người ta dùng trong gia đình ấy.
Nguyên nhân tăng.
Chúng ta không nhầm lẫn giữa câu chuyện là.
Tăng giá và tăng hóa đơn tiền điện.
Hai việc hoàn toàn khác nhau.
Hóa đơn tiền điện bằng giá bán điện.
Nhân với sản lượng điện tiêu dùng.
Và cái kỳ tính giá của tháng 4 vừa rồi.
Thì phần lớn cái tăng giá điện.
Là đều do tăng sản lượng.
Tăng sản lượng từ hai nguyên nhân.
Nguyên nhân thứ nhất.
Là chúng ta không nghĩ rằng.
Cái mùa hè nó đến sớm như thế.
Ở ngoài miền Bắc.
Còn ở miền Nam.
Thì nắng nóng liên tục.
Có thể nói là cường độ nóng.
Nó còn tăng hơn rất là nhiều.
Cho nên cái sản lượng tiêu dùng.
Nó tăng một cách bất ngờ.
Thứ hai nữa là cái kỳ tính giá.
Của tháng 3 và tháng 4.
Nó là 31 ngày.
Trong khi đó của tháng 2.
Chỉ là 28 ngày thôi.
Và vô hình dung.
Nó đẩy cái sản lượng tiêu dùng.
Tăng lên rất nhiều.
So với của cái kỳ tính giá trước.
Còn nếu như có.
Nếu chúng ta muốn đánh giá.
Tác động riêng của việc tăng giá điện.
Thì xin mời chúng ta cứ lấy.
Cùng sản lượng tiêu dùng.
Chúng ta nhân với biểu giá cũ.
Và nhân với biểu giá mới.
Thì khi đó chúng ta sẽ thấy ngay.
Tác động của tăng giá.
Chỉ là 8,36.
Tôi chỉ có muốn hỏi.
Băn khoăn là tại sao.
giá điện của chúng ta
Cứ luôn luôn tăng.
Không bao giờ nói đến chuyện giảm.
Lý giải vì sao?
Giá điện của chúng ta là.
Bao gồm rất nhiều.
Những cái cơ cấu đầu vào.
Mà không phải do ngành điện.
Tự sản xuất ra được.
Cái thứ hai nữa là.
Và thứ ba nữa là.
Các chi phí hình thành nên giá điện.
Ngay một số chính sách của nhà nước.
Cũng thường xuyên thay đổi.
Ví dụ chính sách tiền lương.
Của người làm điện chẳng hạn.
Thì tất cả những cái đó nó vào.
Nó đều làm cho cái chi phí sản xuất.
Của cái ngành điện tăng lên.
Thế và lại cộng thêm.
Những năm qua chúng ta.
Điều hành cái giá điện.
Là vì cái mục tiêu kiểm soát.
Lạm phát cho chúng ta.
Kiềm chế không cho tăng.
Mà có cho tăng.
Thì tăng ở mức độ.
Chưa tính đúng tính đủ.
Cho nên buộc là.
Cái dư địa.
Để mà chúng ta.
Giảm giá là chưa có.
Còn hồi thì có.
Đồng ý với ý kiến của ông Thỏa.
Như thế.
Ngành điện không định giá điện.
Ngành điện bán giá điện.
Theo cái phê duyệt của chính phủ.
Và chính phủ là người.
Quyết định cái biểu giá đấy.
Có đúng không anh?
Không phải ngành điện bán giá điện.
Là họ tự đưa ra.
cái biểu giá đấy đâu
Tôi chỉ bổ sung thêm.
Hai khía cạnh thôi.
Nếu như giá xăng dầu của chị.
Cái kỳ điều chỉnh.
Nó là 15 ngày.
Và đầu vào của nó.
Là giá quốc tế.
Như vậy tăng giảm.
Chúng ta sẽ nhìn thấy ngay.
Nhưng kỳ điều chỉnh giá của chúng ta.
Ngành điện là 6 tháng một lần.
Mà những cái mục tiêu vĩ mô.
Chúng ta mong muốn.
Rằng chúng ta duy trì nó.
Chúng ta không tăng giá.
Nó đã là một câu chuyện rồi.
Giá giữ nguyên.
Cả một năm chị không tăng giá.
Lạm phát chỉ vẫn là 4%.
Về bản bản chất chúng ta đang.
Giá điện đang rẻ đi chứ anh?
Đúng không ạ?
Không tăng mà.
Đúng không ạ?
Đấy là chưa kể.
Mà một trong những nguyên nhân.
Mà tôi vẫn vẫn nói là.
Đấy là cái chính.
Đó là gì?
Cái tiêu dùng của chúng ta.
Vẫn duy trì.
Ở cái mức tăng là kinh khủng.
Và tôi nhắc lại.
Cứ 13% một năm như thế.
Thì 7 năm.
Năng lực của hệ thống.
Từ sản xuất.
Đến truyền tải phân phối.
Phải tăng gấp đôi.
Nếu như chúng ta không có.
Một cái nguồn tài chính đảm bảo.
Lúc đấy thiếu điện.
Và kinh tế thiếu điện.
Thì điều gì xảy ra?
Thì tôi nghĩ rằng là.
Những cái cân đối đấy.
Là cân đối của cấp chính phủ.
Vì sao ngành điện độc quyền?
Không phải chỉ ngành điện.
Của Việt Nam mới độc quyền.
Nó là do.
Một cái đặc trưng kinh tế rõ rệt.
Người ta nói là.
Đặc trưng kinh tế theo quy mô.
Để nó trở thành.
Cái độc quyền tự nhiên.
Ngành điện Việt Nam độc quyền.
Ngành điện ở Pháp.
Ở châu Âu.
Trước đây cũng độc quyền hết đấy chứ.
Chứ không phải là.
Chỉ chúng ta mới độc quyền đâu.
Với đặc điểm như thế.
Thì cái tổ chức một người bán.
Thậm chí nhiều khi.
Nó lại là hiệu quả.
Cái điều hành của nhà nước ấy,
Về kiểm soát giá độc quyền.
Là đã được luật giá quy định.
Đã được luật điện lực quy định.
Và đã được luật thương mại quy định.
Chứ không phải là.
Ngành điện muốn làm gì làm.
Đây là ta quay lại.
Câu chuyện người ta cứ.
Do chúng ta không minh bạch.
Do chúng ta không công khai.
Người ta nghĩ lại.
Cái năm 12.
Kiểm toán ngành EVN.
Đưa cả sân gôn.
Đưa cả đầu tư.
Ngoài ngành lỗ vào.
Để tính giá điện.
Cho nên bây giờ.
Người ta vẫn cứ tưởng rằng là.
Ông Điện vẫn làm như thế.
Nếu như lần này.
Chúng ta minh bạch.
Chúng ta bảo.
Chúng tôi đã bỏ hết rồi.
Chúng tôi tuân thủ.
Đúng các luật.
Quy định là.
Được tính cái gì vào giá.
Tính cái gì vào giá.
Chúng tôi chỉ đính.
Tính chi phí liên quan đến.
Và gián tiếp đến sản xuất.
Và cung ứng điện thôi.
Thì phải đưa những con số.
Ra thì dân người ta.
Hết thắc mắc.
Cái đấy là một cái mấu chốt nhất.
Vì tôi cũng đồng ý với anh Thỏa là.
Một khi mà người dân.
Người ta nhìn thấy thỏa đáng.
Rằng cần phải tăng giá điện.
Người ta không trách.
Người ta sẽ không ấy.
Nếu như những cái giải thích.
Nó là minh bạch.
Nó là rõ ràng.
Thì chắc chắn là.
Người dân người ta sẽ không có ý kiến.
Nhưng qua ý kiến vừa rồi.
Mà hai vị khách cũng đã nói.
Ở đây tức là.
Chúng ta tăng giá điện.
Cũng một phần là do.
có thể chúng ta thiếu điện
Đúng không ạ? Và.
Nhưng mà chúng ta thấy là.
Cái cuộc sống hiện đại.
Của hiện nay.
Thì cái gì cũng phải sử dụng điện.
Và cái nhu cầu dùng điện.
Rất là lớn.
Chúng ta có cái giải pháp.
Như thế nào.
Để mà giúp cho.
Cái cuộc sống hiện đại của chúng ta.
Giúp cho người dân của chúng ta.
Tức là sử dụng được điện.
Trên tinh thần tiết kiệm.
Nó phải thỏa mãn cái nhu cầu.
Mà phải cái chi phí.
Nó không quá cao.
Tôi thì thường hay nói.
Là cái hiệu quả của ngành điện thì nó phải luôn đến từ hai phía.
Tức là phía cung ứng.
Và phía tiêu dùng.
Chúng ta chưa thấy.
Một ngành nào đi bán hàng.
Mà nói là.
Tôi mua ít hàng của tôi thôi.
Nhưng mà cái thông điệp là.
Hãy tiết kiệm điện.
Thì bản chất là mua ít hàng của tôi.
Mà chính anh EVN làm cái việc đấy.
Để nói rằng cái hiệu quả.
Của ngành điện.
Là hiệu quả từ cung ứng.
Và cả phía tiêu dùng nữa.
Về phía cung ứng.
Thì tôi muốn.
Tôi rất kỳ vọng là như thế này này.
Tất cả những cái bài toán quy hoạch.
Lại quay trở lại.
Như lúc trước chúng ta nói đấy.
Cái bài toán quy hoạch.
Chúng ta phải làm cực kỳ chuẩn.
Cái quy hoạch trong ngành điện.
Mà chúng ta làm như.
Một số những quy hoạch.
sáu quy hoạch bảy
Mà lần nào cũng có cái điều chỉnh như thế.
Thì cái khả năng mà.
Thiếu điện là nguy cơ.
Bất cứ lúc nào cũng có thể xảy ra.
Chúng ta cũng không nên.
Quá kỳ vọng.
Vào cái điện tái tạo.
Nó không đơn giản như chúng ta nghĩ.
Vì cái mặt trái của nó cũng rất nhiều.
Đấy là tôi chưa nói đến thời điểm hiện nay.
Cái giá của điện tái tạo anh Thỏa.
Nó còn rất là đắt.
Chị biết là hiện nay là.
9,36 anh nhỉ? 9,36.
Có nghĩa là đang cao hơn.
So với cái giá bán bình quân của mình.
Tôi thì tôi vẫn kỳ vọng vào.
Những cái nguồn truyền thống.
Ví dụ như nhiệt điện.
Nhưng mình làm sao?
Để mà lựa chọn những cái công nghệ.
Nó hạn chế những câu chuyện.
Phát thải ra ngoài môi trường.
Thì cái đấy là cách mà tôi nghĩ rằng.
Nó đảm bảo cái nguồn cung ổn định.
Còn về phía tiêu dùng.
Thì tôi nói ngay.
Cái việc này tôi cũng nói rất nhiều.
Khi mà trao đổi với các anh.
Hoặc là những cái người có chuyên môn ấy.
Là từ lâu rồi.
Cái chương trình gọi là DSM.
Tiếng Anh nó DSM.
Là quản lý phụ tải điện đấy anh Thỏi.
Chúng ta chưa bao giờ.
Mà khởi động lại những cái chương trình đấy.
Bởi vì là sao?
Sử dụng hiệu quả và tiết kiệm.
Thì nó góp phần cực kỳ tốt.
Cho hiệu quả của hệ thống nói chung.
Nó cắt giảm cái cao điểm đi.
Nó nâng cái thấp điểm lên.
Phụ tải nó bằng phẳng.
Tức là ngành điện hoạt động hiệu quả.
Bản thân đối với EVN.
Thì cái công tác truyền thông.
Thì chắc chắn phải điều chỉnh.
Có lẽ là người ta có một cái thói quen.
Là họ cứ làm thôi.
Và họ bắt cái người khác.
Phải hiểu như họ.
Thì cái đấy nó là rất dở.
Nó rất là dở.
Ngay kể cả cái tính giá điện.
Của cái câu chuyện giao thời.
Giữa giá biểu cũ và giá biểu giá mới.
Thế thôi.
Tôi thấy họ làm đúng.
Tôi rất là khách quan.
Tôi thấy họ làm đúng.
Nhưng đừng bắt người dân.
Phải hiểu rằng là.
Họ làm như thế là đúng.
Mà phải truyền thông chủ động.
Tôi nói truyền thông đấy.
Truyền thông chủ động.
Để những cái người dân.
Người ta hiểu.
để những người dân
Tăng cái hóa đơn tiền điện.
Là từ đâu?
Như thế nào?
Điện bậc thang của nước ta.
có từ năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
1994. Thế nhưng mà bây giờ.
Nhiều người vẫn ngỡ ngàng. Đúng.
Là nó như mới.
đấy là câu chuyện truyền thông
Trách nhiệm của EVN.
Đấy là câu chuyện truyền thông. Tại sao?

Bây giờ vẫn có người như mới toanh.
Qua cái cuộc trao đổi này.
Thì rõ ràng ở đây.
Là chúng ta thấy là.
Cái việc tăng tiền điện.
Cũng là cái việc cần thiết.
Và việc tất yếu.
Đúng không ạ?
Điểm quan trọng.
Mà chúng ta thấy.
Ngoài những giải pháp.
Lớn mà EVN.
Cần phải làm.
Thì những cái giải pháp.
Khi chúng ta làm gì.
Chúng ta cũng phải giải thích.
Cho người dân.
Để người ta hiểu.
Mà người ta đồng tình.
người ta mới chấp thuận
Đúng không ạ?
Còn để mà.
Khi chúng ta cứ tung ra.
một cái thông tin
Mà chúng ta không có nói gì.
Không giải thích gì cả.
Thì rõ ràng.
Cái điều này.
Là cũng điều rất là khó tránh.
Thưa quý vị và các bạn.
Cần được điều chỉnh thường xuyên.
Để làm giảm.
Tác động tiêu cực.
Đến với ngân sách của chính phủ.
Xong điều chỉnh giá điện.
Sẽ có tác động.
Đến giá cả.
Của các loại hàng khác.
Ở vòng 2.
Tức là tác động.
Đến ngành công nghiệp khác.
Mới cần là.
mà chúng ta cần phải
Theo dõi kỹ lưỡng hơn.
Là một trong những.
Đầu vào quan trọng.
Của ngành sản xuất.
Với những cái thay đổi.
Sẽ nhanh chóng được làm rõ.
Sau chỉ đạo thanh tra.
Vừa rồi của Thủ tướng Chính phủ.
Và góp phần.
Và điều chỉnh giá điện.
Cũng như là các mặt hàng khác.
Trong năm nay.
Để bảo đảm rằng.
Không còn việc.
Tăng giá điện.
Trong một năm.
Bởi như thế.
Sẽ dẫn đến.
Sự bất ổn.
Với nền kinh tế.
Xin cảm ơn.
Hai vị khách mời.
Đã tham dự cuộc tọa đàm.
Ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị.
Trong khung giờ này.
hẹn gặp lại quý vị